Rạng sáng nay đã xảy ra vụ sập một công trường tại dự án trường mầm non Vườn Xanh nằm trên đường Trần Văn Lai, phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm.
Dự án do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và kỹ thuật Trần Vũ thi công, chủ đầu tư là trường Vườn Xanh.
Theo thông tin ban đầu từ người dân sống quanh khu vực, dự án này mới đổ mái vào chiều ngày hôm qua, ngày 24 tháng 9.
Thì đến 4 giờ sáng nay xảy ra sự cố đáng tiếc. Hiện chưa có thông tin về số người thương vong trong vụ việc này.